Hôm nay mùng 3 tháng 2, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và tặng quà Tết, tham dự khánh thành phòng học cầu nông thôn tại tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí đã đến thăm và tặng quà 100 hộ nghèo ở huyện Càng Long, mỗi phần quà giá trị 1 triệu đồng. Tặng học bổng cho 5 sinh viên có thành tích xuất sắc ở trường Đại học Trà Vinh, mỗi phần trị giá 3 triệu đồng và chúc Tết lãnh đạo tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thắt chặt mối quan hệ, hỗ trợ cùng nhau phát triển.
Dịp này, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đến dự lễ và tham gia cắt băng khánh thành 10 phòng học ở trường Trung học cơ sở Nhị Long Phú do Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ gần 6 tỷ đồng xây dựng và cầu nông thôn ở ấp 7, xã An Trường, huyện Càng Long được xây dựng từ nguồn kinh phí vận động các nhà hảo tâm ở thành phố Hồ Chí Minh góp trị giá gần 9 tỷ đồng.